Thưa quý vị, liên quan tới thảm họa Itaewon khiến hàng trăm người thương vong.
Tại phiên họp toàn thể Quốc hội Hàn Quốc, Chủ tịch Quốc hội Kim Jin Pyo cho biết.
Dự thảo kiến nghị bãi nhiệm Bộ trưởng Hành chính và An ninh Lee Sang Min đã được đệ trình lên Quốc hội.
Quan chức này cho hay đề nghị đại diện các đảng tiến hành thảo luận về lịch trình thẩm định dự thảo kiến nghị bãi nhiệm căn cứ theo luật định.
Trước đó, Đảng Dân Chủ đồng hành đã đề xuất dự thảo kiến nghị bãi nhiệm Bộ trưởng Lee Sang-min.
Để buộc ông phải chịu trách nhiệm trong thảm họa dẫm đạp ở khu phố Itaewon của Seoul hồi cuối tháng 10.
Theo quy định của Quốc hội, 24 giờ sau khi dự thảo bãi nhiệm một thành viên nội các được báo cáo lên phiên họp toàn thể Quốc hội.
Cơ quan này phải tiến hành biểu quyết về dự thảo. Thời hạn tối đa là trong vòng 72 giờ, nếu không, dự thảo sẽ tự động bị xóa bỏ.
Dự thảo kiến nghị bãi nhiệm Bộ trưởng Lee sẽ được Quốc hội thông qua nếu có quá bán số nghị sĩ tán thành trên 150 nghị sĩ.
Đảng Dân Chủ đồng hành hiện nắm giữ 169 ghế nghị sĩ nên hoàn toàn có thể đơn phương thông qua dự thảo kiến nghị bãi nhiệm.